Từ sáng ngày hôm nay mùng 6 tháng 11, không khí nhiều nơi ở khu vực các tỉnh thành phía Bắc và thủ đô Hà Nội ô nhiễm nặng, xuất hiện nhiều điểm ở mức rất có hại cho sức khỏe.
Trên cổng thông tin quan trắc môi trường Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho thấy nhiều điểm quan trắc có chỉ số ô nhiễm màu cam, mức ảnh hưởng sức khỏe với người nhạy cảm.
Còn trên nền tảng ứng dụng PAM Air ghi nhận chỉ số AQI ở hầu khắp Hà Nội có mức đỏ, tím, không tốt cho sức khỏe. Chỉ số AQI cao nhất 200.
Theo Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường, miền Bắc đang trong mùa đông, thời kỳ ghi nhận nồng độ các chất ô nhiễm trong không khí, trong đó có bụi mịn PM2.5 thường cao nhất trong năm.
Đêm và sáng sương mù dày đặc khiến các chất ô nhiễm không khuếch tán lên cao mà lơ lửng ở tầng thấp.
Người dân nên cập nhật thường xuyên chất lượng không khí trong những khoảng thời gian ô nhiễm không khí tăng cao và thực hiện theo khuyến cáo của chuyên gia môi trường.